Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Gia Lai, chiều qua ngày 12 tháng 4, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và làm việc tại xã Ayun, đơn vị anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, hiện là xã đặc biệt khó khăn ở huyện Chư Sê.
Cùng đi với Tổng Bí thư có các đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban Chỉ đạo Tây Nguyên, đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương, cùng nhiều đồng chí lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương.
Cách trung tâm huyện Chư Sê 14 km, xã Ayun có diện tích đất tự nhiên hơn 5.000 ha với 3.650 nhân khẩu, trong đó 98,7% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong những năm qua.
Các chương trình đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng trên địa bàn xã được quan tâm. Đến nay đã xây dựng 12 km đường nhựa và bê tông.
Điện lưới quốc gia được đảm bảo, tỷ lệ hộ sử dụng điện thường xuyên trên 98%. Trên địa bàn xã có 3 trường học, đội ngũ giáo viên đáp ứng tiêu chuẩn theo quy định. Cơ sở vật chất đảm bảo nhiệm vụ dạy và học.